Chi cục chăn nuôi thú y tỉnh Đồng Nai cho biết đã tạm đình chỉ công tác đối với ông Ninh Văn Trường.
Kiểm dịch viên của đơn vị liên quan đến việc cấp giấy chứng nhận kiểm dịch cho lợn nhiễm dịch tả lợn châu Phi đưa đi tiêu thụ.
Trước đó, trạm kiểm dịch tả lợn châu Phi thuộc huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã cấp giấy vận chuyển cho một lô 14 con lợn.
Từ xã Bào Cạn, huyện Long Thành đi tỉnh Vĩnh Long.
Đi qua địa phận thành phố Hồ Chí Minh thì bị lực lượng chức năng bắt giữ, qua lấy mẫu xét nghiệm đều dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Điều đáng nói là lô lợn trên có niêm phong và giấy chứng nhận kiểm dịch động vật, vận chuyển ra ngoài tỉnh do ông Ninh Văn Trường.
Kiểm dịch viên Tri cục Chăn nuôi Thú y Đồng Nai cấp vào ngày 3 tháng 7.
Tại Đồng Nai đến thời điểm này, dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện ở 9 huyện thành phố.